Bị mất trộm một số tài sản lớn và đến trình báo với cơ quan công an, nữ nạn nhân trong vụ trộm cắp đã không thể ngờ thủ phạm lại chính là người tình của mình.
Đây là vụ việc vừa xảy ra trên địa bàn huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Sau 12 ngày truy bắt, Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ được đối tượng Nguyễn Văn Phúc, 39 tuổi, quê ở tỉnh Vĩnh Long để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào chiều tối ngày 4 tháng 10, chị Nguyễn Thúy Diễm sinh năm 1975, quê tỉnh Đồng Tháp, tạm trú tại xã Phước An, huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai, đi làm về và đã tá hỏa phát hiện nhiều trang sức bằng vàng đã bị mất.
Một triệu đồng tiền mặt và một chiếc xe máy trị giá khoảng 165 triệu đồng nên đã trình báo với cơ quan công an.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo của bị hại, công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đã tiến hành khám nghiệm hiện trường, khoanh vùng đối tượng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, vào tối ngày 16 tháng 10, lực lượng công an đã bắt giữ được Nguyễn Văn Phúc, 39 tuổi, quê ở tỉnh Vĩnh Long, tạm trú tại xã Phước An, huyện Nhân Trạch, là người sống như vợ chồng với chị Diễm khi đối tượng này đang lẩn trốn tại xã Trung Nghĩa. Sau

Đối tượng Phúc đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.